Huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái có địa hình đồi núi chia cắt cùng với hệ thống sông suối dày đặc, trong khi dân cư sinh sống phân tán.
Do vậy nhiều thôn bản khó khăn thường bị cô lập, nhất là vào thời điểm mùa mưa.
Từ các chương trình dự án đã có nhiều cây cầu được đầu tư đáp ứng mong mỏi của nhiều hộ dân.
Ngoài việc tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân đi lại, những cây cầu này còn góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Đây là cây cầu treo dân sinh Ngòi Hút, thôn Khe Gai, xã Đông An, huyện Văn Yên.
Cầu được xây dựng bằng nguồn vốn xã hội hóa, thiết kế dây văng chống rung bằng sắt và dây cáp chịu lực.
Sau khi cây cầu hoàn thành đã tạo thuận lợi cho nhiều hộ dân nơi đây.
Án cầu bè thì giúp ích rất là nhiều cho bà con nhân dân tại khu vực này, nhất là nhân dân khu vực ở thôn Khe Gang như tôi. Đấy, kinh tế, từ kinh tế, hàng hóa bà con đi lại rất là thuận tiện.
Các cháu thiếu niên đi học, đi lại rất là đảm bảo, không phải nghỉ học, trừ những ngày mưa, ngày sóng gió mới nghỉ học.
Còn trước đây trước khi có cầu là các cháu là đấy, chúng ta thấy các cháu đi học phải qua mảng, qua bè.
Từ khi cái cầu về thì bà con nhân dân rất là phấn khởi, kinh tế hàng hóa đi lại thuận tiện.
Văn Yên là huyện miền núi tỉnh Yên Bái còn nhiều khó khăn.
Việc có những cây cầu mới kiên cố đã phần nào đáp ứng giao thương, tạo điều kiện cho nhân dân đi lại.
Mà còn thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Để kết nối những hai bên bờ sông suối để tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại của bà con nhân dân.
Thì phòng cũng sẽ tham mưu cho huyện có những cái kiến nghị đến các cấp có thẩm quyền.
Để xem xét có thể phân bổ thêm hỗ trợ Ủy ban huyện Văn Yên các nguồn vốn như vốn DRAM.
Vốn xã hội hóa của một số những doanh nghiệp ở trên địa bàn tỉnh cũng như trung ương để có được những nguồn đầu tư để làm sao mà kiện toàn hệ thống cầu cống để phục vụ tốt nhất cho cái việc đi lại của bà con nhân dân mà tránh được cái tình trạng bị.
Từ năm 2016 đến nay, huyện Văn Yên được đầu tư xây dựng hai cây cầu treo.
Và 4 cây cầu cứng dân sinh với kinh phí gần 6 tỷ đồng từ nguồn vốn xã hội hóa.
Và các chương trình dự án của Bộ Giao thông Vận tải.
Những cây cầu này đã giúp nhiều người dân vùng sâu, vùng xa thúc đẩy kinh tế xã hội.
Vươn lên thoát nghèo.